Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Do ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam chủ trì lễ đón.
Đồng chủ trì hội nghị tổng kết kế hoạch hợp tác năm 2022 và ký kế hoạch hợp tác năm 2023.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Thời gian qua, lực lượng chức năng Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia đã không ngừng tăng cường công tác phối hợp.
Cùng thống nhất xác định hợp tác về an ninh quốc phòng là trụ cột trong quan hệ hợp tác hai nước.
Việc bảo đảm an ninh, ổn định chính trị tại nước này có ý nghĩa quan trọng trong việc ổn định và phát triển của nước kia.
Phối hợp bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao hai nước.
Đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, kịp thời trao đổi thông tin, điều tra xác minh.
Và truy bắt các đối tượng phạm tội từ nước này trốn sang nước kia, giải quyết các vấn đề phát sinh ngay tại cơ sở.
Kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia trong năm 2022 đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó đã chủ động đề ra các chương trình kế hoạch phối hợp đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, xác minh đấu tranh các đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt, công an các tỉnh hai bên biên giới đã tích cực phối hợp giải quyết nhiều vụ việc phức tạp.
Không để ảnh hưởng đến mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai bên, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân mỗi nước.
Thường xuyên phối hợp trao đổi tình hình quốc tế, khu vực có liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Chia sẻ thông tin, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Đặc biệt, Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ, trao đổi thông tin giúp Bộ Nội vụ Campuchia đảm bảo an ninh.
Và tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN 40 41 và các hội nghị cấp cao liên quan diễn ra tại Campuchia.
Cuộc bầu cử hội đồng xã phường nhiệm kỳ 5. Trên cơ sở đó, Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ.
Chia sẻ kinh nghiệm trong việc tổ chức các sự kiện lớn trong năm 2023 như SEA Games 32, Paragame.
Bầu cử Quốc hội khóa 7 tại Campuchia. Đồng thời chủ động nắm thông tin, bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối.
Các sự kiện chính trị diễn ra tại mỗi nước, các chuyến thăm làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Và tăng cường công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo đảm an ninh, an toàn, trật tự xã hội của mỗi nước.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Samdech Krolahom Sakheng.
Đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.